Đã tồn tại ở xã Hòa Bình gần 650 năm, là chủ cơ sở sản xuất nối nghề truyền thống của làng, thường xuyên tạo công ăn việc làm ổn định cho hàng chục lao động địa phương.
Bên cạnh hiệu quả kinh tế của nghề truyền thống mang lại, vấn đề ô nhiễm cũng làm chị Nguyễn Thị Lanh lo canh cánh.
Chất thải không được thu gom xử lý theo hệ thống riêng biệt dẫn đến ô nhiễm môi trường sống của nhân dân và trực tiếp là người sản xuất, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm, phát tán bệnh tật và là nỗi ám ảnh của những người sinh sống xung quanh. Chị làm thì được 4-5 năm nay thôi. Về lâu dài nó có ảnh hưởng sức khỏe thì mình... Thì tất nhiên điều đấy là không có cô ạ. Bởi vì mình làm cái này là nó vì là chất dầu đấy, mình đun thì để lâu thì nó cũng phải là già đi thì tất nhiên là nó cũng phải độc hại. Có bụi bặm lắm rồi, quạt trần này.

bên cạnh hiệu quả kinh tế của nghề truyền thống mang lại vấn đề ô nhiếm cũng làm chị nguyễn thị lanh lo canh
bên cạnh hiệu quả kinh tế của nghề truyền thống mang lại vấn đề ô nhiễm cũng làm chị nguyễn thị lanh